các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé

Thuê 4 bánh heroin nói trên cho một người đàn ông không quen biết từ bản Nậm Lạnh, xã Nậm Lạnh đến xã Sốp Cộp với giá 1,5 triệu đồng. Trong khi đang vận chuyển thì bị lực lượng chức năng phát hiện bắt giữ. Vào khoảng 16 giờ 30 phút chiều qua, một thanh niên mang theo túi xách có nhiều túi nhựa chứa chất bột và tinh thể màu trắng nghi là ma túy.
Đã bị lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy phối hợp cùng lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Cà Mau phát hiện bắt giữ.
Sau khi tiến hành kiểm tra xe taxi biển kiểm soát 69A.
Tiến hành khai thác nhanh, đối tượng ngồi phía sau xe khai tên Nguyễn Trọng Tính, chú phường 1 thành phố Cà Mau.
Kiểm tra gói thuốc lá trong túi áo của Tính, phát hiện một tờ giấy bạc có nhiều cục màu trắng nghi là ma túy.
Tiếp tục kiểm tra, phát hiện thêm 4 túi ni lông bên trong có chứa chất bột màu trắng dạng rắn và một cục màu trắng hình vuông nghi là ma túy.
Được để chung cùng với các đồ dùng và nhiều tăng vật khác có liên quan.
Theo khai nhận của tài xế Lâm Phước Nguyên, Nguyễn Trọng Tính đã thuê xe đi từ Cà Mau lên thành phố Hồ Chí Minh.
Đang trên đường đến địa phận thành phố Cà Mau thì bị lực lượng chức năng kiểm tra phát hiện, hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra.
Tàng trữ hơn 60 gram heroin, một đối tượng nghiện ma túy vừa bị Tòa án Nhân dân tỉnh Đắk Lắk tuyên án 12 năm tù giam.
Bị cáo trong vụ án là Nông Thành Đạt, trú tại huyện Ea Leo, tỉnh Đắk Lắk. Theo cáo trạng vào chiều ngày 20 tháng 3 năm 2017.
Đạt điện thoại cho một đối tượng tên Sơn để mua heroin về sử dụng.
Đến khoảng 21 giờ cùng ngày, Sơn cùng với một người nữa đến và nhờ Đạt cất giữ dùm hai bao thuốc lá.
Bên trong có chứa hai cây heroin và một chiếc cân tiểu ly.
Đối tượng bị tổ công tác phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Đắk Lắk bắt quả tang khi đang lấy ma túy ra sử dụng.
Tại hiện trường, tổ công tác đã thu giữ hai cây ma túy với trọng lượng hơn 60 gram.
Một cân tiểu ly, bốn điện thoại di động và các dụng cụ liên quan đến việc sử dụng ma túy.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Nông Thành Đạt 12 năm tù giam về tội tàng trữ trái phép chất ma túy.
Liên quan đến vụ án mạng xảy ra tại quán karaoke Nhật Linh, phường Lê Hồng Phong, thành phố Phủ Lý vào đêm ngày 6 tháng 7 vừa qua.
Đến tối ngày hôm qua, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Hà Nam đã bắt giữ được đối tượng gây án.
Trước đó vào khoảng 23 h ngày 6 tháng 7, tại quán karaoke Nhật Linh, Trần Xuân Quang trú tại xã Thanh Thủy, huyện Thanh Liêm.
Và Chu Khắc Cường, chú phường Châu Sơn, thành phố Phủ Lý xảy ra mâu thuẫn dẫn đến ẩu đả.
Quang đã dùng dao đâm nhiều nhát làm Cường tử vong.
Sau khi gây án, Quang đã bỏ trốn khỏi địa phương.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, đến khoảng 20 h ngày bảy tháng 7, các trinh sát phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Hà Nam đã phát hiện.
Bắt được Quang khi hắn đang lẩn trốn tại tỉnh Thanh Hóa, đồng thời thu giữ phương tiện gây án và các vật chứng có liên quan.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hà Nam đang tạm giữ hình sự đối tượng Quang để củng cố hồ sơ xử lý trước pháp luật.
Bị nhốt vào nhà vệ sinh phòng trọ ở quận 9, cô gái đã nhắn tin cho bạn trai báo cảnh sát đến giải cứu.
Đối tượng gây án là Dương Thanh Hồ đã bị công an quận 9 tp Hồ Chí Minh tạm giữ hình sự về hành vi cướp tài sản.
Vào sáng ngày 7 tháng 7, hai cô gái mở cửa phòng trọ trên đường 102, phường Tăng Nhân Phú A, quận 9 để đi làm.
Thì Hồ cầm dao uy hiếp đẩy vào nhà vệ sinh, trói tay bịt mắt nạn nhân, sau đó lên gác lục tìm tài sản, lấy được một điện thoại và 500.000 đồng.
Nhận được tin báo, công an quận 9 đã có mặt tại hiện trường.
Sau thời gian thuyết phục đối tượng mở cửa không thành, cảnh sát đã nổ nhiều phát súng chỉ thiên.
Khi đối tượng chạy lên gác tìm đường thoát thì hai nạn nhân đã chạy thoát ra ngoài và đối tượng bị khống chế ngay sau đó.
Đối tượng Hồ khai nhận trước đó đã sử dụng ma túy tổng hợp.
Cũng với hành vi cướp tài sản, bị cáo Trần Tuấn Vũ, chú phường Sơn Giang, thị xã Phước Long vừa bị Tòa án nhân dân huyện Đồng Phú, tỉnh Bình Phước đưa ra xét xử lưu động.
Đây là đối tượng đã có hai tiền án về các tội trộm cắp tài sản và lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Theo cáo trạng vào ngày bảy tháng 11 năm 2016, Trần Tuấn Vũ đi xe máy tìm người sơ hở và cướp tài sản.
Đến đoạn đường vắng thuộc ấp Bù Xăng, xã Thuận Phú, phát hiện chị Nông Thị Lanh, chú huyện Đồng Phú đi xe mô tô vượt qua.
Vũ đã tăng ga áp sát khiến chị Lanh giật mình ngã xuống lề đường.
Sau đó Vũ rút dao bấm mang theo người đe dọa cướp một sợi dây chuyền vàng, 2,7 triệu đồng tiền mặt và một điện thoại di động rồi lên xe bỏ đi.
Quá trình điều tra xác định, từ ngày 14 tháng 7 năm 2016 đến ngày 6 tháng 10 năm 2016.
Vũ đã thực hiện 4 vụ cướp tài sản trên địa bàn huyện Đồng Phú, chiếm đoạt hai điện thoại di động, một xe mô tô và một số tài sản khác của nhiều phụ nữ.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Trần Tuấn Vũ 14 năm tù giam về tội cướp tài sản.
Chúng tôi đã nhiều lần cảnh báo về việc khóa cửa khóa cổng khi đi ngủ hay là đi vắng.
Thế nhưng nhiều gia đình cũng như là doanh nghiệp trên địa bàn quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng vẫn rất chủ quan.
Và hậu quả là bị kẻ gian đột nhập lấy đi số tài sản có giá trị lớn.
Mới đây, Công an quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng đã liên tục phá thành công hai chuyên án lớn.
Và kịp thời bắt giữ các đối tượng gây ra hàng loạt các vụ trộm cắp tài sản.
Những tháng đầu năm 2017, Công an quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng liên tục nhận được tin báo của người dân.
Về việc bị kẻ gian đột nhập vào nhà lấy trộm tài sản như xe máy, điện thoại di động, tiền vàng.
Ngay lập tức, công an quận Sơn Trà đã thành lập ban chuyên án để vào cuộc, tiếp cận hiện trường.
Mau chóng tìm ra thủ phạm.
Với địa bàn rộng, thành phần dân cư phức tạp, các trinh sát tiến hành ra soát những đối tượng trên địa bàn có dấu hiệu nghi vấn.
Vấn đề khó khăn, rất khó khăn cho chúng tôi đó là nhân chứng và dấu vết để lại.
Hiện nay hầu như các đối tượng phạm tội đều biết trước là khi thực hiện hành vi phạm tội là phải làm cái gì để mà không để lại dấu vết.
Và nhiều đối tượng cũng rất là ranh ma.
Càng ngày là cái việc cái nhận thức của các đối tượng thực hiện phạm tội càng cao hơn.
Cho nên đòi hỏi lực lượng chúng tôi là phải có cái việc kiểm tra, khám nghiệm hiện trường kịp thời.
Trên cơ sở thông tin thu thập được thì chúng tôi đã kịp thời chỉ đạo và phá án.
Thì ngoài 4 cái đối tượng trực tiếp trong chuyên án thì trong cái vụ điển hình đó thì chúng tôi đã khai thác mở rộng đến 9 vụ khác nữa.
Sau một thời gian theo dõi, công an quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng đã bắt giữ một nhóm gồm 5 đối tượng.
Được xác định là Đặng Văn Hùng, Lê Văn Rin, Mai Văn Thịnh, Đặng Thanh Bình và Trần Thị Thu Cúc, cùng chú quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng.
Hùng là đối tượng chính cầm đầu việc trộm cắp tài sản với số lượng hơn 10 vụ.
Tổng thiệt hại tài sản mà nhóm của Hùng thực hiện ước tính gần 400 triệu đồng.
Trước đó ngày 18 tháng 5, Công an quận Sơn Trà tiến hành bắt giữ đối tượng Vũ Sơn Ca, chú huyện Đại Lộc, tỉnh Quảng Nam, khi đối tượng vừa thực hiện xong hành vi trộm cắp.
Khám xét khẩn cấp phòng trọ của Ca, cơ quan công an thu giữ toàn bộ số vật chứng là tài sản Ca mới trộm cắp được và chưa kịp mang đi tiêu thụ.
Ước tính số tài sản mà ca trộm cắp được cho đến ngày bị bắt là gần 500 triệu đồng.
Em thấy cái nhà nó thấp, cái cổng đứng giơ tay lên tới cái bệ là thóc lên là tới để leo lên cái khung đó rồi.
Thế là em chui vào, em đi ra, em xuống lấy mấy đồ ở trên kệ bếp đồ.
Vẫn còn một số người dân là rất là mất cảnh giác.
Ngủ ở tầng 1, tầng 2 mở cửa do trời nắng nóng thì đề nghị mọi người là nên nâng cao tinh thần cảnh giác.
Ban đêm thì nên đóng cửa.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Sơn Trà đã tiến hành khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Đối với các đối tượng có liên quan đến hai chuyên án trộm cắp tài sản này để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Vụ việc tiếp tục là bài học về sự cảnh giác.
Trong bảo quản tài sản, cảnh tỉnh cho những người dân còn chủ quan xem nhẹ sự an toàn của chính bản thân và gia đình mình.
Thông tin về việc lực lượng công an bắt giữ các đối tượng truy nã tại Cà Mau và Bình Dương sẽ có trong cụm tin vắn ngay sau đây.
Phòng Cảnh sát truy nã tội phạm Công an tỉnh Cà Mau vừa bắt đối tượng Danh Dương, chú tại huyện Ngọc Hiển, tỉnh Cà Mau.
Bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Ngọc Hiển truy nã về hành vi chống người thi hành công vụ.
Ngày 7 tháng 3, Danh Dương đã cùng một số đối tượng khác vào rừng phòng hộ Tam Giang 1 để.
Cắt trộm cây rừng. Trên đường vận chuyển tìm nơi tiêu thụ thì bị lực lượng tuần tra bảo vệ rừng phát hiện.
Dương và các đối tượng vẫn không chấp hành hiệu lệnh, dùng súng máy đâm thẳng vào bên trái của lực lượng làm nhiệm vụ.
Là một cán bộ bị thương. Được cho tại ngoại để điều tra, Danh Dương đã bỏ trốn và đến huyện Long Điền, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Và đến ngày 7 tháng 7 thì bị lực lượng cảnh sát truy nã tội phạm bắt giữ.
Còn tại Bình Dương, Phòng Cảnh sát truy nã tội phạm Công an tỉnh Bình Dương vừa bắt giữ đối tượng Nguyễn Xuân Trường, hộ khẩu thường trú tại tỉnh Thái Bình.
Bị công an tỉnh Sơn La truy nã 19 năm tù về hành vi trốn khỏi nơi giam giữ.
Theo hồ sơ vụ án năm 1997, Nguyễn Xuân Trường đã bị Tòa án Nhân dân tỉnh Sơn La tuyên phạt 3 năm 6 tháng tù về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Ngày 23 tháng 4 năm 1998, khi đang chấp hành án phạt tù tại trại tạm giam Công an tỉnh Sơn La, thì Trường đã bỏ trốn khỏi nơi giam giữ. Để tránh sự phát hiện của cơ quan công an, Trường đã lẩn trốn ở nhiều nơi, sau đó vào Bình Dương thì bị bắt. Công an tỉnh Bình Dương đang làm thủ tục bàn giao đối tượng Nguyễn Xuân Trường cho Công an tỉnh Sơn La xử lý. Tiếp theo.

công an tỉnh bình dương đang làm tổ tục bắn ra đối tượng nguyễn xuân trường cho công an tỉnh sơn la xử lý
tiếp theo biên tập viên đinh hạnh sẽ chuyển đến quý vị và các bạn những thông tin về truy nã tội phạm